Các sông từ Quảng Nam đến Bình Thuận có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ lên trên các sông từ Quảng Ngãi đến Bắc Phú Yên và Khánh Hòa có khả năng ở mức từ báo động 2 đến báo động 3, có nơi trên báo động 3.
Các sông ở Quảng Nam, Nam Phú Yên và Ninh Thuận có khả năng ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xả lở đất ở vùng núi, ngập lụt tại các vùng trũng thấp, vùng ven sông, khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Nam đến Ninh Thuận.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay ở Trung Bộ tiếp tục duy trì ở mức thấp, 23 26 độ ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Và mức nhiệt trong khoảng 27 hai 29 độ ở khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Lui xuống phía Nam trong ngày hôm nay cùng với xu hướng hoạt động mạnh hơn của giải hội tụ nhiệt đới, Tây Nguyên tiếp tục có mưa diện rộng.
Mưa to trong khoảng từ 30 đến 50 mm cũng sẽ xuất hiện ở các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk và khu vực phía đông của tỉnh Lâm Đồng.
Nên nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ giảm xuống còn khoảng 25 hai 27 độ.
Với Nam Bộ trong chiều và tối nay cũng có mưa rào và rông ở nhiều nơi, ngày nắng yếu.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Nam Bộ cũng không cao, ở mức từ 30 đến 32 độ.
Ở phía Bắc, khối không khí lạnh mang lại tiết trời khô ráo. Sau 11 giờ thì trời chuyển nắng nhẹ.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Bắc sẽ tăng lên mức 25 hai mươi bảy độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết.
Trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.